Thưa quý vị, sáng nay ngày 13 tháng 3, hãng thông tấn Trung ương Triều Tiên KCNA ra thông báo cho biết.
Nước này đã phóng thử thành công hai tên lửa hành trình chiến lược từ tàu ngầm 8.24 Janggun.
Từ ngoài khơi thành phố duyên hải Sinpo, phía đông Triều Tiên vào sáng ngày 12 tháng 3.
KCNA cho biết thêm, hai tên lửa này đã đánh trúng các mục tiêu giả định trên vùng biển phía đông bán đảo Triều Tiên.
Sau khi bay được 1.500 km.
Vụ phóng được thực hiện nhằm xác nhận độ tin cậy của hệ thống vũ khí và đánh giá hoạt động tấn công từ dưới nước của các đơn vị tàu ngầm.
Một trong những lực lượng răn đe hạt nhân chủ lực của Triều Tiên.
Cũng theo KCNA, Quân ủy Trung ương Đảng Lao động Triều Tiên đã bày tỏ sự hài lòng về kết quả vụ phóng tên lửa này.
Trước đó, hãng thông tấn Yonhap của Hàn Quốc đưa tin, quân đội nước này phát hiện Triều Tiên đã phóng tên lửa từ tàu ngầm vào sáng 12 tháng 3.
Hội đồng tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết, quân đội Hàn Quốc đang duy trì tư thế sẵn sàng.
Trong khi cơ quan tình báo nước này và Mỹ đang phối hợp phân tích vụ phóng nêu trên.
Vụ phóng tên lửa mới nhất của Bình Nhưỡng diễn ra ngay trước cuộc tập trận quy mô lớn kéo dài 11 ngày mang tên Lá chắn tự do.
Được tổ chức từ hôm nay 13 tháng 3. Động thái được Triều Tiên cho là.